Để kịp thời triển khai hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian thực hiện tăng cường giãn cách xã hội.
Tạo thuận lợi trong việc vận chuyển, lưu thông hàng hóa phục vụ sản xuất kinh doanh, hỗ trợ việc học tập theo hình thức trực tuyến.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 yêu cầu Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ubnd tp Hà Nội triển khai hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Cụ thể, Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế nghiên cứu xem xét có hướng dẫn cụ thể đối với kiến nghị của Hiệp hội Vận tải Tp hcm.
Về việc thực hiện xét nghiệm đối với tài xế đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín, vừa bảo đảm an toàn phòng chống dịch.
Vừa tạo thuận lợi cho việc vận chuyển lưu thông hàng hóa phục vụ sản xuất kinh doanh.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo khẩn trương hướng dẫn chỉ đạo các địa phương về việc trang bị phương tiện học tập.
Sách giáo khoa phục vụ việc học tập theo hình thức trực tuyến.
Liên quan đến việc cấp giấy đi đường, Thủ tướng yêu cầu UBND tp Hà Nội có hướng dẫn cụ thể kịp thời, điều chỉnh nội dung còn bất cập.
Trong việc cấp giấy đi đường cho các nhóm đối tượng theo quy định đã ban hành, không để xảy ra tình trạng người dân và doanh nghiệp.
Chờ đợi kéo dài, không để tập trung đông người và ủn tắc giao thông, nguy cơ lây lan dịch bệnh tại các chốt kiểm soát dịch.